các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xe ô tô trên do lái xe Nguyễn Xuân Thao sinh năm 1978, trú tại phường Ca Long, thành phố Móng Cái điều khiển.
Vụ tai nạn khiến ô tô bị hư hỏng nặng ở phần đầu.
Rất may 21 hành khách trên xe có một người bị thương nhẹ ở phần đùi, số còn lại chỉ bị xây xát ngoài da.
Ngay sau khi vụ tai nạn giao thông xảy ra, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, trưởng ban an toàn giao thông tỉnh Quảng Ninh.
Đã chỉ đạo các ngành chức năng và huyện Hải Hà kịp thời đưa các hành khách đi sơ cứu cấp cứu.
Các đơn vị liên quan kịp thời khắc phục sự cố, tập trung cứu hộ, chăm sóc sức khỏe người bị thương.
Thăm hỏi động viên những hành khách trên xe, đồng thời bố trí xe đưa các hành khách về Móng Cái theo yêu cầu.